Cũng tại Thanh Hóa, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã thi hành lệnh bắt tạm giam để lệnh khám xét nơi ở đối với đối tượng Bùi Văn Thuận, sinh năm 1981, quê ở xã Bảo Hiệu, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình, trú tại phường Mai Lâm, thị xã Nghi Sơn của tỉnh Thanh Hóa về tội tàng trữ tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại điều 117 Bộ luật hình sự.
Khám xét nơi ở của đối tượng tại địa chỉ trên, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã thu giữ 6 máy tính, 3 iPad, 3 điện thoại di động và nhiều tài liệu hiện vật có liên quan đến hành vi phạm tội của đối tượng.
Theo tài liệu của cơ quan an ninh điều tra, Bùi Văn Thuận là đối tượng thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải bài viết, hình ảnh có nội dung xâm phạm an ninh quốc gia.